Trộm chó là chuyện không mới, từ nhiều năm nay đã trở thành vấn nạn nhức nhối.
Thời gian gần đây, các đối tượng trộm chó hoạt động mạnh trở lại với những băng nhóm chuyên nghiệp, manh động và liều lĩnh.
Nhiều người nuôi chó làm vệ sĩ giữ nhà, thì này họ phải canh cánh một nỗi lo bảo vệ, gìn giữ vệ sĩ của mình.
Nuôi chó là để giữ nhà, nhưng các gia đình lại phải cắt cử người để giữ chó.
Sau khi bị tài xế xe ô tô tông ngã nhào ra đường, hai thanh niên trộm chó vứt xe máy rồi nháo nhào bỏ chạy.
Hai kẻ trộm chó đã bị công an bắt giữ.
Ngày 19 tháng 10 năm 2023, liên quan clip hai thanh niên trộm chó bị tài xế xe ô tô tông ngã nhào ra đường.
Khi cả hai đang cất tang vật trên đường ở phường Tân Thới Nhất, quận 12, gây xôn xao.
đại diện ủy ba nhân dân phòng tài xế xe ô tô tông ngã nhào ra đường
Phường Tân Thới Nhất cho biết, công an đã bắt giữ hai nghi phạm.
Theo điều tra ban đầu, hai thanh niên đi xe máy đã trộm chó của nhiều nhà dân.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 6 giờ 50 phút ngày 18 tháng 10 năm 2000.
Trước một nhà dân ở phường Tân Thới Nhất, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo clip, nam thanh niên mặc áo sọc chạy xe máy hiệu Exciter.
Chở theo một thanh niên khác ngồi phía sau ôm một chú chó.
Khi cả hai chạy đến trước cửa nhà người dân ở phường Tân Thới Nhất liền dừng xe.
Nam thanh niên ngồi sau mang chú chó bỏ vào bao lớn phía trước xe.
Thời điểm này, phát hiện hai nam thanh niên nghi trộm chó.
Một tài xế ô tô từ phía sau lao lên tông vào đuôi xe máy, khiến cả hai ngã nhào ra đường.
Nam thanh niên mặc áo sọc dựng xe lên để bỏ chạy, liền bị tài xế truy đuổi, áp sát.
Khiến anh ta và đồng bọn phải vứt xe máy để thoát thân.
Kịch bản chung của những tên trộm chó là xông thẳng vào nhà.
Ngang nhiên bắt chó và lên tiếng hăm dọa nếu chủ nhà phản ứng.
Nhiều gia đình tìm cách khóa cửa, rào tường.
Nhưng chúng luôn cầm theo các dụng cụ để tháo rào, mở khóa nhanh chóng trong một nốt nhạc.
Gia đình ông Nguyễn Đức Minh làm nghề bán hoa quả tại chợ Bình Chánh.
Vốn hay phải thức khuya dậy sớm đi lấy hàng.
Nên ông Minh nuôi hai chú chó làm vệ sĩ canh nhà mỗi khi vợ chồng ông ra ngoài.
Chó nhà ông là giống béc dê, thân hình to cao vạm vỡ, tiếng sủa vang khắp xóm.
Cẩn thận hơn, ông Minh còn dán vào cái bảng rõ to trước cửa nhà.
Cảnh báo, nhà có chó giữ, vui lòng không đến gần.
Những tưởng như vậy sẽ hù dọa được trộm cắp hoặc đánh tiếng xa gần.
Dằn mặt người có ý đồ xấu.
Đúng là hai con chó của ông Minh rất tinh danh và nhạy bén.
Trong xóm ai cũng phát.
Sợ vì nghe tiếng gầm gừ của nó.
Cho đến một ngày cuối tháng 6, một chú chó bỗng nhiên không cánh mà bay.
Chỉ trong hơn một tiếng đồng hồ, vợ chồng ông Minh chạy ra ngoài lấy hàng.
Hai vợ chồng giáo giác đi tìm, nghĩ rằng nó chạy ra ngoài vệ sinh.
Hoặc kiếm đồ ăn, hoặc theo bạn tình gì đó.
Nhưng càng tìm lại càng bặt tăm.
Ông Minh buồn bã quay trở về nhà, nhìn chú chó còn lại.
Thấy đôi mắt của nó rất hoảng sợ.
Người nó vẫn còn run rẩy, ông Minh hiểu rằng nó đã chứng kiến bạn mình bị móc trộm.
Để bảo vệ chú chó duy nhất, ông Minh sắm một chiếc cũi sắt rất to và chắc chắn.
Ban ngày, ông thả chó ra, ban đêm nhốt vào trong cũi và xích cẩn thận.
Chỉ một tuần sau, bọn trộm chó quay trở lại và không đợi cho gia chủ đi vắng mà chúng ra tay luôn.
lúc ấy vào khoảng năm giờ sáng ông mình và vợ đang sắp xếp hàng hóa phía bên kia
Ông Minh và vợ đang sắp xếp hàng hóa phía.

Một tiếng ẳng của chú chó.

Là tiếng dây xích va vào nhau, tiếng gậy gộc bằng sắt quất xuống đất.
Ông Minh chạy ra xem thì chú chó đã bị lôi ra khỏi lồng, được hai tên khiêng lên xe chuẩn.

Nhưng chưa kịp thét lên câu thứ hai.
Thì bị một tên cầm cây dí điện nhứ vào mặt, dọa, kêu lên tao chích chết.
Lo sợ nguy hiểm tính mạng nên ông Minh cắn răng im lặng.
Đứng nhìn hai tên trộm chó xách chú chó yêu quý của mình nhanh chóng mất dạng.
Cũng trong khoảng thời gian này, ông Nguyễn Hữu Trung, đường 6D, xã Vĩnh Lộc B.
Liên tục bị mất trộm chó.
Chỉ trong vài tháng, ông Trung bị kẻ trộm chó trích điện bắt mất đến 6 con chó.
Trung bình mỗi con chó bị mất trộm nặng từ 9 đến hơn 15 kg.
Nhà ông Trung có khu vườn trồng cây cảnh, do lo sợ mất trộm.
Nên ông nuôi nhiều chó để phụ giúp gia đình mình canh chừng.
Mặc dù vườn được rào chắn kiên cố, nhưng kẻ trộm vẫn câu được chó.
Khiến ông Trung vô cùng bất an.
Ông Trung cho biết, kẻ trộm rất chuyên nghiệp.
Chúng có đầy đủ công cụ hỗ trợ để thực hiện hành vi ăn trộm.
Một lần, tôi vừa mở cửa ra để lấy đồ, con chó chạy theo đứng cách có vài mét.
Mà bọn chúng chạy qua trích điện vào chó rồi lôi đi ngay trước mặt tôi.
Mình tay không, chỉ biết ú ớ nhìn theo, chứ đâu dám tay bo với chúng.
Ông Trung bức xúc kể lại, sau nhiều lần mất chó, ông Trung đã rất cảnh giác và cẩn thận.
Hễ ông ra ngoài là phải xích vào và cắt cử người ở nhà trông nom chó.
Tuyệt đối không được rời mắt khỏi vệ sĩ.
Bi hài hơn là câu chuyện mất chó của chị Lê Thị Thu Vân, ngụ xã Vĩnh Lộc B.
Ngày cuối tuần, chị Vân dẫn chó đi lang thang ngoài đường dạo chơi.
Khi đến gần nhà, chị nghe có tiếng xe máy rà rà phía sau.
Vừa ngoảnh lại thì chị thấy đối tượng bịt mặt ngồi phía sau xe máy phóng một vật gì vào chú chó.
Khiến nó nằm gục tại chỗ.
Rồi chúng kéo giật con chó từ tay của chị lên xe phóng vút đi.
Tôi còn chưa định thần được điều gì vừa xảy ra thì chú chó đã mất khỏi tầm mắt.
Tôi ngạc nhiên và bất ngờ đến nỗi chẳng thốt được lời nào.
Chị Vân cho biết, chó của chị Vân nặng khoảng 9 kg, là giống chó cảnh Poodle.
Chị mua với giá 3 triệu đồng được hơn một năm nay.
Với phường trộm chó, miễn là chó thì đều nằm trong tầm ngắm.
Khi đã ăn trộm được thì đều chung số phận là vào lò mổ hoặc bán lại cho các chủ buôn.
Trộm chó trở thành vấn nạn gây bức xúc trong xã hội.
Nhiều kẻ trộm chó khi bị chủ bắt được đã phải ăn no đòn roi.
Và chịu những lời miệt thị, mạt sát thậm tệ, cay đắng.
Thậm chí không ít đối tượng bị đánh cho đến chết.
Bi kịch mà hành vi trộm chó mang lại thê thảm như vậy, nhưng nhiều người vẫn lao đầu vào.
Bởi nó không chỉ là bắt ăn chơi, bắt giải quyết lúc túng quẫn mà nó còn là một nghề hẳn hoi.
Nghề bắt trộm chó.
Có phương tiện hành nghề, có kho cất giấu, có đầu mối tiêu thụ.
Có cả đầu nậu, các bố già chị hai đứng sau lưng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
Những ngày cuối tháng 8 năm 2000.
Lực lượng công an liên tiếp triệt xóa nhiều băng nhóm trộm chó có tổ chức.
Với số lượng tài sản lớn.
Từ nguồn tin phản ánh của quần chúng nhân dân và qua công tác xác minh nắm tình hình.
Công an huyện Củ Chi, tp Hồ Chí Minh xác định có nhóm đối tượng.
Thường sử dụng xe máy và kích điện để trộm chó của nhân dân trên địa bàn.
Chúng hoạt động từ 4 giờ đến 7 giờ sáng hàng ngày.
Ngày 23 tháng 8, đội cảnh sát hình sự công an huyện được giao nhiệm vụ triển khai kế hoạch.
Vây bắt trộm chó này.
Trong quá trình bị truy đuổi, các đối tượng dùng bình xịt hơi cay.
Bột ớt ném về phía các cán bộ làm nhiệm vụ.
Khi sử dụng hết những đồ vật trang bị chống trả.
Thì đối tượng ngồi sau ném chó đã bắt xuống đường nhằm làm chướng ngại vật.
Do bị truy đuổi gắt gao, chúng đã bỏ xe và tang vật lẩn trốn vào khu dân cư.
Lực lượng trinh sát truy bắt được Bùi Duy Ngọc, sinh năm 1997.
Ngụ Lê Văn Khương, ấp 5, xã Đông Thạnh, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Thu giữ tang vật gồm 5 con chó, một bình ắc quy, một bình tăng áp điện.
Một cây nỏ tự chế dài khoảng 40 cm, một mô tô.
Trong quá trình vây bắt đối tượng Ngọc, tổ công tác tiếp tục phát hiện.
Bắt giữ hai đối tượng trộm chó khác là Đặng Phương Nam, sinh năm một nghìn chín.
Ấp Tam Đông Ba, xã Thới Tam Thôn, huyện Hóc Môn.
Và Đỗ Quốc Hậu, sinh năm 1999, ấp 3, xã Xuân Thới Sơn, huyện Hóc Môn.
Tang vật thu giữ gồm 9 con chó và nhiều hung khí gây án.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra mở rộng.
Truy bắt các đối tượng liên quan, củng cố hồ sơ.
Xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Không chỉ tại thành phố Hồ Chí Minh mà các tỉnh lân cận như Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu.
Nạn trộm chó đang quay trở lại với những ngón nghề rất liều lĩnh và manh động.
Theo đó, khoảng 2 giờ 30 phút rạng sáng ngày 25 tháng 8.
Lực lượng cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ phối hợp với lực lượng chức năng địa phương.
Đã mật phục bắt giữ 8 đối tượng trộm chó chuyên nghiệp.
Chuyên cung cấp chó cho chủ lò mổ tên Bùi Văn Mạnh.
1978, ngụ thị xã Phú Mỹ để tiêu thụ ra thị trường.
Căn cứ vào các tài liệu, chứng cứ thu thập được.
Công an thị xã Phú Mỹ đã ra lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở của Bùi Văn May.
Quá trình khám xét khẩn cấp đã phát hiện và tạm giữ nhiều tài sản, công cụ.
Phương tiện có liên quan đến hành vi phạm tội của các đối tượng trên.
Gồm 19 con chó các chủng loại khác nhau, 4 xe mô tô, 5 bộ kích điện gồm cả bình ắc quy.
Và chĩa tự chế được các đối tượng sử dụng để trộm cắp tài sản.
Cùng nhiều bao tải, băng keo đen, dây kẽm, các chai nhựa chứa ớt bột.
Được các đối tượng mang theo để chống trả khi bị lực lượng chức năng và nhân dân truy đuổi.
Những hung khí này được chính chủ quán Bùi Văn May chuẩn bị sẵn cho nhóm đối tượng đi ăn trộm.
Số chó bắt được, May thu mua với giá 45.000 đồng trên 1 kg thịt hơi.
Làm thế nào để ngăn chặn nạn trộm chó?
Câu hỏi.
Tưởng chừng như đơn giản nhưng bao nhiêu năm qua vẫn chưa có một lời giải nào hiệu quả.
Theo tiến sĩ Lê Văn Tuấn, Trung tâm UNESCO Khoa học Nhân văn và Cộng đồng Thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan chức năng cần phải giám sát chặt chẽ các cơ sở đầu nậu, điểm giết mổ.
Buôn bán thịt chó trên địa bàn.
Nếu quản lý và siết chặt được ngay tại đầu mối như vậy.
Thì chắc chắn chúng ta sẽ cắt được đường làm ăn của trộm chó.
Cũng cần phải bàn đến việc truy cứu trách nhiệm.
Của những kẻ tiêu thụ món hàng gian đặc biệt này.
Khi đó, đầu nậu không dám mua, kẻ trộm dù có hàng cũng không thể bán.
Vấn đề sẽ được xử lý tận gốc.
Cùng quan điểm phải xử lý thật nghiêm minh hành vi trộm chó.
Luật sư Nguyễn Thanh Biên, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Hành vi trộm chó nếu không đến mức truy cứu trách nhiệm hình sự.
Tài sản trộm cắp dưới 5 triệu đồng.
Thì cũng cần phải xử phạt hành chính nghiêm khắc.
Làm căn cứ xử lý hình sự nếu còn tái phạm.
Trong trường hợp kẻ trộm chó đang thực hiện hành vi đánh bắt chó mà bị phát hiện.
Nhưng chúng vẫn dùng vũ lực hoặc đe dọa dùng vũ lực.
Chủ động tấn công gia chủ để chiếm đoạt tài sản là chó.
Thì có thể truy cứu trách nhiệm hình sự về tội cướp tài sản.
Theo điều 133 Bộ luật hình sự.
Hoặc tội cướp giật tài sản theo điều 136 Bộ luật hình sự.
Thưa quý vị và các bạn, thời lượng của chương trình đến đây là hết.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.
Xin chào và hẹn gặp lại.
hẹn gặp lại